Kính thưa quý vị, ngày 14 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công an phường Tân Tạo đang lập hồ sơ và lấy lời khai với nhóm 6 nam thanh niên.
Có hành vi chặn xe máy người dân đang đi trên đường để kiểm tra.
Khoảng 23 giờ khuya ngày 12 tháng 4, tổ công tác thuộc đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân.
Tuần tra trên quốc lộ 1 đoạn qua phường Tân Tạo.
Khi đến khu vực chân cầu vượt Tân Tạo, phường Tân Tạo, tổ công tác phát hiện một nhóm thanh niên.
Chặn xe của một đôi nam nữ đi trên đường để kiểm tra giấy tờ.
Công an đã mời làm việc với nhóm thanh niên gồm 6 người đi trên ba xe máy.
Qua kiểm tra phát hiện nhóm này có mang theo hai cây rủ, hai bộ đàm và khai tự thành lập nhóm có tên.
Đội tuần tra hỗ trợ người dân trên mạng xã hội rồi thực hiện việc đi tuần tra nhắc nhở người dân.
Hiện công an phường Tân Tạo đang củng cố hồ sơ xử lý hành chính với 6 người nói trên.
Theo công an quận Bình Tân, hiện có nhiều nam thanh niên tự thành lập các nhóm trên mạng xã hội.
Với danh nghĩa đội phòng chống tội phạm, đội đặc nhiệm tiếp nhận hồ sơ các vụ án.
Tự làm thẻ cấp cho các thành viên rồi đi tuần tra chặn xe người dân tham gia giao thông trên đường.
Đây là hành vi pháp luật không hề cho phép.
Người dân nếu phát hiện hành vi tương tự, hãy báo cho công an nơi gần nhất để xử lý.